Thời gian gần đây, số ca mắc tại Hà Nội vẫn đang có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt có nhiều trường hợp người dân test nhanh dương tính tại nhà đã tự tới bệnh viện xin xét nghiệm và nhập viện.
Đây là hành động rất nguy hiểm cho cộng đồng.
Tại khu vực khám sàng lọc Covid-19 tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Rất đông bệnh nhân test nhanh dương tính với Covid-19 tại nhà đã tới bệnh viện xin test PCR để xin nhập viện.
Trường hợp ông TXN, 74 tuổi, nhà tại Lê Thanh Nghị, Hà Nội đang đợi kết quả xét nghiệm tại khu vực khám sàng lọc cho biết.
Tại nhà ông có ho và đau họng nên có mua test nhanh về làm.
Kết quả dương tính khiến cho ông Ngờ rất lo lắng, vội vàng tới bệnh viện Thanh Nhàn khám, khẳng định và mong muốn được nhập viện sớm.
Theo chia sẻ của ông Ngờ, ông tuổi cao lại có thêm bệnh nền, nên nếu được điều trị sớm thì ông sẽ yên tâm hơn.
Khi được hỏi có kết quả test nhanh dương tính.
Ông có gọi điện báo cho cơ sở y tế hay không, ông Ngờ cho biết do quá lo lắng không nghĩ được gì nên ông chưa kịp báo.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19, Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Thời gian gần đây, bệnh viện tiếp nhận khá nhiều trường hợp người dân tự test nhanh COVID-19 tại nhà.
Có kết quả dương tính không thông báo với chính quyền địa phương, trung tâm y tế mà tự đi thẳng đến bệnh viện Thanh Nhàn.
Việc bệnh nhân tự di chuyển tới bệnh viện sẽ gây nguy hiểm về nguy cơ lây lan cộng đồng.
Lây chéo tại khu vực chờ đợi khám, gây ra quá tải cho bệnh viện tại khu khám sàng lọc các tầng điều trị 2, 3 của bệnh viện.
Tại khu khám sàng lọc, bệnh viện đã có phân luồng, nhưng với mức độ ồ ạt kéo tới bệnh viện của bệnh nhân.
Đã gây ảnh hưởng đến công tác phân luồng cũng như công tác chờ đợi kết quả PCR, bác sĩ Hường nói.
Theo bác sĩ Hường, số lượng bệnh nhân test nhanh dương tính tại nhà từ đến bệnh viện có ngày trên 20 ca.
Trong đó đa phần các bệnh nhân có test nhanh dương tính thì khi làm PCR 99% là dương tính.
Các trường hợp bệnh nhân test nhanh dương tính khi có kết quả PCR khẳng định sẽ được bệnh viện phân tầng.
Tầng 1 sẽ được sang khu tập trung, tầng 2 và tầng 3 là khu điều trị.
Hiện tại bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận 120 bệnh nhân, số bệnh nhân nặng khoảng 20 đến 30 bệnh nhân.
Cá biệt có giai đoạn lên đến 40 bệnh nhân ở tầng 3 là tầng thở oxy hoặc can thiệp bằng thở máy.
Tuy nhiên, những bệnh nhân trở nặng theo thống kê là các bệnh nhân chưa tiêm vaccine.
Hoặc tiêm vaccine nhưng chưa đủ liều, hoặc tiêm hai mũi thời gian chưa đủ sinh ra kháng thể.
Bác sĩ Hường cung cấp thông tin.
Bác sĩ Hương cũng cho biết thêm, thành phố và Sở Y tế giao cho bệnh viện có 300 giường điều trị.
Cho bệnh nhân covid mười chín, trong đó 50 giường tầng 2 và 250 giường là tầng 3.
Với mức độ phân tầng như giai đoạn hiện tại.
Chỉ tiêu phân cho bệnh viện 100 giường bệnh.
Nhưng chúng tôi đang điều trị 120 bệnh nhân, gấp 120% so với công suất yêu cầu.
Nếu các trường hợp test nhanh dương tính tại nhà tự ý đến bệnh viện.
Khi có kết quả PCR khẳng định, chúng tôi sẽ phải tiếp nhận vào tầng 2.
Điều này đã khiến cho tầng 2 đã quá tải lại càng tăng.
Ngoài ra, nếu nhận các bệnh nhân tầng 1 sẽ mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân tầng 3.
Do số giường giảm đi, chúng tôi không thể nhận thêm bệnh nhân tầng ba vào.
Bác sĩ Hương phân tích.
Việc người dân đi test nhanh COVID-19 tại nhà dương tính, đến bệnh viện để được điều trị.
Là tâm lý dễ thấu hiểu. Tuy nhiên, bác sĩ khuyến cáo các bệnh nhân ở tầng 1.
Có thể được điều trị tại nhà theo quy định của thành phố và sở y tế.
Bác sĩ Hường mong muốn Sở Y tế có đào tạo cán bộ ở cấp huyện.
Các trung tâm y tế phường phải biết phân tầng, giám sát các trường hợp có test nhanh dương tính.
Y tế các quận huyện phải tập huấn về kiến thức chuyên môn.
Để cho người dân tin tưởng ở nhà theo dõi điều trị.
Đối với người dân khi có kết quả test nhanh.
Việc đầu tiên là kết nối chặt chẽ với cán bộ y tế tại phường.
Khi nào bệnh nhân chuyển nặng phải báo ngay với nhân viên y tế.
Trong quá trình theo dõi tại nhà, người dân cần phải bình tĩnh.
Lắng nghe cơ thể, làm theo hướng dẫn của nhân viên y tế như đo nhiệt độ hai lần một ngày.
Đo SPO2, nếu có thấy khó thở phải báo ngay trung tâm y tế, bác sĩ Hường nói.
Vừa qua tại phiên chất vấn trực tiếp của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Rất phức tạp khi xử lý các quán karaoke hoạt động chui trong dịch.
Đặc biệt là nhà hàng ăn uống kèm karaoke.
Một đại biểu đặt câu hỏi chất vấn về việc báo chí phản ánh một số quận huyện.
Vẫn còn vi phạm chống dịch như karaoke chui, ăn uống quá giờ.
Tập trung ngoài giờ quá 30 người như tại quận Cầu Giấy.
Dù đã xử lý kịp thời nhưng vẫn gây bức xúc trong dư luận.
Trả lời chất vấn này, ông Bùi Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy thừa nhận.
Nói về karaoke tại Cầu Giấy thì nhiều người ấn tượng vì xảy ra nhiều năm, nhiều nhiệm kỳ.
Quận đã cố gắng giảm bớt số lượng karaoke từ năm 2016 tới nay.
Từ 74 quán xuống chỉ còn 60 quán.
Dù vậy, theo lãnh đạo quận Cầu Giấy, hoạt động karaoke rất phức tạp do toàn về đêm.
Từ 12 giờ đêm đến sáng nên rất vất vả cho các lực lượng.
Nguyên nhân do điều kiện giấy phép kinh doanh karaoke quá dễ.
Dù Hội đồng Nhân dân thành phố đã ra chế tài rất cao.
Nhưng vẫn chưa đủ sức răng đe các nhà hàng kinh doanh karaoke.
Việc cấp phép hàng ăn cùng karaoke nên rất phức tạp.
Vì vào ăn thì được phép, nhưng họ vào hát không xử lý được do không có camera ghi hình.
Sơ máy hát thì nóng nhưng không có căn cứ xử lý, ông Tuấn Anh nêu.
Lãnh đạo quận Cầu Giấy cũng đề nghị với những nhà hàng kiểm tra hai lần mà vi phạm thì rút giấy phép.
Dẫn lại việc xử lý quán karaoke chui Monaza tại địa chỉ 194 Trần Duy Hưng.
Ông Tuấn Anh cho biết, lực lượng chức năng của quận Cầu Giấy đã phải căng hai lều bạt trước quán này.
Kiên quyết xử lý từ 12 giờ đêm đến 7 giờ sáng.
Đề nghị hàng ăn bán mang về, hoạt động karaoke thì không kèm hàng ăn, quy định rõ ràng.
Đã hát thì không ăn, đồng thời tăng cường lực lượng giám sát.
Trong dịch bệnh này thì nên dừng, không cho hoạt động karaoke vì quá phức tạp.
Ảnh hưởng rất vất vả cho các lực lượng trong xử lý, Chủ tịch quận Cầu Giấy đề nghị.
Trước đó, vào tối và đêm 26 tháng 11, qua tin báo của người dân.
Lực lượng chức năng ban chỉ đạo 197 phường Trung Hòa.
Quận Cầu Giấy đã kiểm tra đột xuất quán karaoke Monaza tại số 194 Trần Duy Hưng.
Thời điểm kiểm tra có khoảng 70 người có mặt trong quán, trong đó có hai người có quốc tịch Hàn Quốc.
Đây không phải là lần đầu tiên quán karaoke này không chấp hành yêu cầu dừng kinh doanh để phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân phường Trung Hòa báo cáo Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy xem xét.
Củng cố hồ sơ để xử lý vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 với mức xử lý nặng nhất.
Hiện Hà Nội cho phép bán hàng ăn tại chỗ.
Đến 21 giờ đêm, song chưa cho phép hoạt động trở lại các dịch vụ như karaoke, vũ trường, bar.
Phần phát biểu và trả lời của Chủ tịch Hà Nội trước Hội đồng Nhân dân thành phố kéo dài khoảng 45 đến 50 phút.
Trong đó, phần lớn thời gian ông trình bày văn bản làm rõ hơn kết quả quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Chu Ngọc Anh cũng thẳng thắn chỉ ra các hạn chế, bất cập của thành phố ở các lĩnh vực mà chưa được khắc phục.
Về công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Hà Nội cho biết.
Mỗi đợt dịch diễn ra lại có thay đổi, không đợt dịch nào giống đợt dịch nào.
Riêng đợt dịch thứ tư với chủng Delta đã làm cho đảo lộn cuộc chiến chống dịch của nhiều nước trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Tuy nhiên, thành phố đã đưa ra nhiều quyết sách đúng, trúng, kịp thời và luôn nhất quán chủ động với phương án phòng chống dịch cao hơn một bước.
Chủ tịch Chu Ngọc Anh báo cáo khái quát về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố trong giai đoạn vừa qua.
Và khẳng định ở giai đoạn thích ứng, dù số ca mắc tăng cao.
Nhưng thành phố không bị đứt gãy sản xuất, vẫn đạt một số chỉ tiêu đã đề ra.
Ông cũng báo cáo về nhiệm vụ các giải pháp phòng chống dịch trong thời gian tới.
Chuyển sang phần trả lời các câu hỏi chất vấn của đại biểu, ông Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Các câu hỏi được nêu ra rất xác đáng, trúng và có tính khái quát cao.
Trả lời câu hỏi của đại biểu Nguyễn Thị Lan Hương, người đứng đầu chính quyền thành phố cho biết.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp và đặt ra yêu cầu phải thích ứng an toàn.
Thì việc ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động, các lĩnh vực vừa là cơ hội, vừa là thách thức đối với thủ đô.
Theo tinh thần chung, thủ đô rất chủ động ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch.
Sẵn sàng phối hợp với tất cả bộ ngành từ phần mềm xét nghiệm, tiêm chủng, an sinh xã hội.
Bốn đại biểu nêu chất vấn với chủ tịch thành phố, tuy nhiên khi ông trả lời xong một câu hỏi.
Thì chủ tọa nhắc hết thời gian.
Phát biểu ngay sau đó, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn đánh giá.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã trả lời các vấn đề lớn của thành phố rất say sưa.
Ông Chu Ngọc Anh cảm ơn câu hỏi của các đại biểu và hứa sẽ tiếp thu, trả lời bằng văn bản.
Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 15.000 ca nhiễm.
Thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự cảm thấy lo lắng khi Hà Nội đang đứng thứ ba cả nước về số ca F0.
Cụ thể, Việt Nam ghi nhận 15.300 ca mắc mới COVID-19 tại 61 tỉnh thành, với 8.843 F trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Hà Nội là ba tỉnh thành ghi nhận ca mắc mới cao nhất cả nước với 822 ca mắc mới.
Như vậy trong ngày, Hà Nội tăng thêm 426 ca mắc mới, Tiền Giang tăng 261 ca, Cà Mau tăng 209 ca.
Về số ca tử vong trong ngày, Hà Nội đã có một ca tử vong vì Covid-19.
Mặc dù tính đến thời điểm này, theo thống kê tiêm chủng, Hà Nội đã có 5.616.901 người tiêm đủ liều và 6.790.237 người tiêm mũi 1.
Cũng vẫn là Hà Nội, hiện nay theo như hướng đi tiếp theo.
Theo Chủ tịch Hà Nội, thành phố đã chuyển đổi tư duy từ quản lý không Covid, tức Zero Covid, sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Phát biểu tại phiên chất vấn kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố vào chiều mùng 9 tháng 12.
Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh nói, cùng với chuyển đổi tư duy thích ứng với diễn biến chống dịch.
Thành phố chủ động theo dõi sát tình hình, nhất là với chủng mới Omicron, từ đó sẵn sàng các phương án kịch bản ứng phó.
Theo lãnh đạo Hà Nội, số ca mắc tăng nhanh, nhưng hiện nay thành phố chỉ có 69 điểm phong tỏa với quy mô nhỏ nhất có thể.
Theo nguyên tắc linh hoạt, an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thành phố đã chỉ đạo mở rộng phương án quản lý, cách ly F tại nhà và tại các cơ sở tập trung.
Lưu trú, chỉ đạo ngành nghề y tế, chính quyền các địa phương chuẩn bị các phương án cao trong cách ly.
Thu dung điều trị người nhiễm nCoV với khả năng đáp ứng đến 100.000 ca nhiễm, sẵn sàng.
Chuẩn bị oxy y tế, 25 trên 32 bệnh viện với khoảng 3.200 giường bệnh có hệ thống oxy y tế.
Thuốc và các vật tư tiêu hao giúp đáp ứng các mức độ, cấp độ dịch trên các địa bàn.
Công tác thu dung điều trị được chỉ đạo quyết liệt, đảm bảo khả năng hồi phục sức khỏe với các trường hợp nhiễm.
Hạn chế tối đa việc chuyển tầng điều trị và các trường hợp nặng nguy kịch.
Ông Chu Ngọc Anh nói và khuyến cáo, dù đã đạt được những kết quả ban đầu.
Nhưng tuyệt đối không thể lơ là, chủ quan trong mọi tình huống.
Ông cho biết, nếu nhìn góc độ số ca F0, số ca tử vong và việc thành phố vẫn duy trì được các hoạt động kinh tế xã hội.
Sản xuất kinh doanh không đứt gãy, Hà Nội đã đạt được kết quả khả quan so với trong nước và quốc tế trong công tác phòng chống dịch.
Thời gian tới, thành phố tiếp tục củng cố hệ thống.
Y tế cơ sở bố trí trang thiết bị, vật tư y tế, thuốc điều trị, oxy.
Để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân, công tác phòng chống dịch trong mọi tình huống.
Ngoài ra, để thích ứng an toàn, Hà Nội đã chuẩn bị cách thức vận hành, quản lý xã hội trong tình hình mới.
Thúc đẩy chuyển đổi số, kinh tế số, trước mắt là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, các cải cách hành chính thực chất.